Bộ Giao thông Vận tải cam kết các trạm thu phí trên toàn quốc đều có làn thu phí không dừng vào cuối năm nay.
Bảo đảm hoàn thành cả hai giai đoạn theo đúng tinh thần chỉ đạo của Chính phủ.
Dự kiến là dự án khi hoàn thành thì sẽ kết nối liên thông trên toàn quốc.
Và người dân thì có thể thanh toán qua trạm thu phí không dừng bằng các loại ví điện tử của nhiều ngân hàng.
Hiện dự án thu phí không dừng đang triển khai giai đoạn 2 với 33 trạm thu phí.
Chỉ còn một tháng nữa là phải hoàn thành dự án.
Tổng cục Đường bộ yêu cầu các đơn vị triển khai phải bảo đảm tiến độ, chất lượng.
Đến giữa tháng 12 sẽ hoàn tất toàn bộ. Tiến độ lắp đặt cái chả lông môn tại hiện trường hiện nay cũng đang triển khai đảm bảo đồng bộ. Thì các cái thiết bị như camera, máy đọc.
Và ở đây như trạm thu phí này là cái giá Long Môn thì những hạng mục lớn nhà đầu tư đã triển khai và theo tôi đánh giá thì là không có vướng mắc gì để mà dẫn đến cái dự án này chậm tiến độ. Vấn đề được nhiều chủ phương tiện băn khoăn là việc kết nối liên thông giữa hai loại thẻ của hai đơn vị lắp đặt khác nhau như thế nào.
Liệu có gây phiền hà cho lái xe khi đã dán thẻ trước đó?
Xe ô tô dán thẻ có thể hoàn toàn đi qua hai hệ thống mà không gặp trục trặc hay không gặp vướng mắc gì.
Người dân sử dụng một trong hai loại thẻ đều được, đều đi qua được các trạm thu phí của cả hai dự án mà không vướng mắc gì.
Người dân chỉ cần dán một loại thẻ của một trong hai dự án là được.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết sẽ kết nối đồng bộ, bảo đảm cho các chủ phương tiện dán thẻ và đi được tất cả các trạm trên toàn quốc.
Ngày 20 tháng 11 vừa qua đã tiến hành kết nối thử nghiệm giữa hai nhà đầu tư lắp đặt thu phí không dừng.
Thanh toán cũng được liên thông, trả tiền qua các tài khoản ngân hàng.
Tiền nó sẽ kết nối giữa cái tiền chạy theo không dừng, thẻ không dừng với các ngân hàng sẽ được hoàn thiện.
Và như thế là rất thuận tiện.
Tức là tiền của người dân, tức là khi đi qua.
Nhưng mà khi chúng ta không dùng cái tiền đó vào đó thì có thể vẫn rút ra để đi mua bán hàng hóa, giao dịch bình thường.
Với tiến độ hiện nay, hy vọng dự án thu phí không dừng sẽ kết thúc vào cuối năm nay theo đúng tinh thần chỉ đạo của chính phủ.
Điều này sẽ góp phần bảo đảm tính minh bạch, công khai trong việc thu phí, tạo thuận lợi cho người tham gia giao thông.